Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, cả nước hiện có 539 xã vẫn còn bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Chiếm 6,3 tổng số xã có dịch chưa qua 30 ngày.
Đã có 8.031 xã chiếm 93,7% tổng số xã có dịch đã qua 30 ngày không phát sinh thêm ca bệnh mới.
Hiện dịch bệnh giả tả lợn châu Phi đã được kiểm soát tốt.
Hiện nhiều địa phương trên cả nước đã tập trung tái đàn.
Các doanh nghiệp chăn nuôi lớn đã tăng số lượng tổng đàn từ 5 đến 15% so với cùng kỳ năm 2018.
Tại nhiều địa phương, việc nuôi tái đàn đã có kết quả, lượng thịt lợn đủ cung ứng cho nhu cầu thị trường.
Lượng thịt lợn nuôi tái đàn để cung cấp ra thị trường đã tăng từ tháng 1 năm 2020.
Khả năng bảo đảm nguồn cung thịt lợn cho năm 2020 khoảng hơn 4 triệu tấn trong điều kiện kiểm soát tốt được dịch bệnh.
Về nhập khẩu, tổng sản lượng các loại thịt nhập khẩu trong năm 2019 tăng 17% và thịt lợn tăng 63% so với năm 2018.
Hiện nay Việt Nam không giới hạn định mức về số lượng thịt lợn nói riêng cũng như các sản phẩm động vật được phép nhập khẩu.